Bốn cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã tình nguyện hiến máu kịp thời cứu sống đối tượng Lò Văn Dung ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Dung chính là đối tượng bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ về tội mua bán trái phép chân ma túy vào ngày 20 tháng 7 vừa qua.
Trong quá trình bị tạm giữ hình sự tại công an huyện Tam Đảo, Lò Văn Dung kêu đau bụng mệt mỏi.
Công an huyện Tam Đảo đã đưa đối tượng đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo để khám điều trị.
Kết quả xác định Dung bị xuất huyết tiêu hóa cấp kết hợp với thiếu máu bẩm sinh.
Nếu không được truyền máu kịp thời sẽ nguy hiểm đến tính mạng và được chỉ định chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh để truyền máu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, sau khi xét nghiệm, bác sĩ xác định Lò Văn Dung thuộc nhóm máu O.
Nhưng tại kho máu dự trữ của bệnh viện không còn.
Để kịp thời cứu người, công an huyện Tam Đảo đã đồng thời phát động cán bộ chiến sĩ trong đơn vị tình nguyện hiến máu.
Ngay sau đó thì bốn đồng chí là Đại úy Đào Thị Thu Huyền, Đại úy Trần Văn Quân, Thượng úy Nguyễn Ngọc Duy và hạ sĩ Kim Nam Trâm.
Đã lập tức tình nguyện tham gia hiến máu, nhanh chóng làm các thủ tục truyền máu cứu Lò Văn Dung qua cơn nguy kịch.
Hiện tại sức khỏe của Lò Văn Dung đã ổn định và tiếp tục được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.